Thông tin các khu vực có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, các huyện miền núi đã được Viện Khoa học, Địa chất và Khoáng sản Việt Nam chuyển giao cho Quảng Nam.
Hiện Quảng Nam có 93 điểm chuyển.
Đây là mối lo của tỉnh Quảng Nam khi mà mùa mưa bão đang diễn ra.
Trong 93 điểm nguy cơ sạt lở đất, huyện miền núi Bắc Trà My nhiều nhất với 30 điểm sạt lở đất ở miền núi.
Thì Bắc Trà My chiếm nhiều nhất với 30 điểm sạt lở, Nam Trà My 14 điểm, Phước Sơn 13 điểm.
Chỉ mới đầu mùa mưa năm nay, nhiều khu vực tỉnh Quảng Nam đã xảy ra sạt lở, buộc phải sơ tán người dân khỏi vùng nguy hiểm.
Hiện chính quyền các địa phương đang theo dõi sát các vùng nguy cơ, cảnh báo và di rời người dân đến nơi an toàn.